Tại thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã diễn ra lễ bế mạc Lễ hội Văn hóa Thổ cẩm Việt Nam lần thứ hai năm 2000.
Kết thúc chuỗi các hoạt động văn hóa, quảng bá hình ảnh, kêu gọi đầu tư du lịch năm 2020 tại tỉnh Đắk Nông diễn ra từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 11.
Lễ hội đã giới thiệu quảng bá đến du khách trong và ngoài nước về hình ảnh đất nước con người Đắk Nông.
Với những cảnh sắc thiên nhiên tươi đẹp, văn hóa truyền thống phong phú, với nhiều màu sắc, tiềm năng thế mạnh để phát triển du lịch.
Đặc biệt gắn với công viên địa chất toàn cầu UNESCO Đắk Nông.
Theo đánh giá của ban tổ chức, lễ hội đã mang đến một sự trân trọng mới, giá trị mới, nâng tầm văn hóa, tính độc đáo của thổ cẩm.
Và đưa được khát vọng nâng cao giá trị thổ cẩm Việt Nam.
Đây cũng chính là một trong những định hướng mang tính toàn cầu hóa khi mà công viên địa chất Đắk Nông được công nhận là công viên địa chất toàn cầu UNESCO Đắk Nông.
Tại lễ bế mạc, ban tổ chức đã trao bằng khen của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, giấy chứng nhận của ban tổ chức cho các đơn vị tham gia lễ hội.